Để giảm thiểu nguy cơ thiếu máu cho điều trị đang ở mức báo động ở các bệnh viện trên cả nước, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam mới có văn bản đề nghị Liên đoàn Lao động các địa phương, công đoàn ngành trung ương và tương đương, công đoàn tổng công ty trực thuộc Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Mỗi công đoàn cấp trên cơ sở khuyến khích các công đoàn cơ sở có điều kiện tổ chức ít nhất một ngày hiến máu tình nguyện tại địa bàn đơn vị mình, phấn đấu đạt từ 20 đến 30% đoàn viên công đoàn người lao động tham gia hiến máu trong tháng 2 và tháng 3. Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng lưu ý việc tổ chức các ngày hiến máu tình nguyện phải bảo đảm các điều kiện phòng chống dịch nCoV.